Nội dung sau. Hải Phòng ứng dụng công nghệ xanh trong sản xuất vật liệu xây dựng. Sinh viên chế tạo máy làm kem. Thưa quý vị,

Dây chuyền máy móc sản xuất vật liệu không nung.

được biết các dây chuyền gạch ngói không nung này được chế tạo bằng công nghệ cơ khí tự động hóa hoàn toàn cho độ chính xác cao
dây chuyền của thanh phúc là nó có những cái ưu điểm vượt trội hơn so với các dây chuyền cùng loại ở trong nước
thứ hai nữa là cái thiết kế

Không nung này được chế tạo bằng công nghệ cơ khí tự động hóa hoàn toàn cho độ chính xác cao. Dây chuyền của Thanh Phúc là nó có những cái ưu điểm vượt trội hơn so với các dây chuyền cùng loại ở trong nước.
Do sản xuất bằng dây chuyền tự động hóa dùng máy nén ép thủy lực với cường độ nén cao.
Càng để lâu càng cứng, ít bị can nhiễu thời tiết.
Từ đó tạo ra được nhiều loại sản phẩm gạch đa màu, đa hình dáng phù hợp nhiều kích cỡ tiện lợi cho việc xây dựng trang trí.
Ngoài ra, do không nung đốt nên không gây ô nhiễm môi trường.
Lại tận dụng được nguyên liệu phế thải công nghiệp.
Nên công nghệ này được nhiều đối tác lựa chọn.
Căn cứ vào những cái định hướng phát triển của công ty Thượng Long.
Trở thành một cái mục tiêu, trở thành một cái đơn vị là cấp cái cung cấp.
Cũng như sản xuất cái sản phẩm gạch không nung lớn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ cũng như là khu vực.
Thì công ty Thượng Long mạnh dạn đầu tư cái dây chuyền lớn nhất của Thanh Phúc.
Để đáp ứng được cái năng suất cũng như là cái định hướng phát triển của công ty trong thời gian tới.
Dây chuyền dập ngoại bây giờ nó có thể lên.
Đến 5, 6, 7, 80 tỷ.
Dây chuyền chúng tôi đều dưới 10 tỷ là dây chuyền hiện đại nhất.
Còn có những cái máy chỉ hơn trăm triệu thôi.
Thì nó tùy theo cái mức độ và ý định đầu tư của người đầu tư.
Nhằm tiếp tục phát triển dây chuyền sản xuất gạch ngói không nung.
đáp ứng nhu cầu của các đối tác trong và ngoài nước.
Mới đây, ông Trần Duy Cảnh đã tiến hành thực hiện đề tài chế tạo dây chuyền sản xuất gạch xi măng cốt liệu hoàn toàn tự động.
Đề tài đã được Bộ Khoa học và Công nghệ thẩm định.
So với cái thiết bị nhập ngoại thì thiết bị của Thanh Phúc hiện nay được đánh giá cũng rất là cao.
Đây là cái lý do mà chúng tôi lựa chọn công ty Thanh Phúc.
Là một trong bốn cái dự án mà demo do dự án Bộ Khoa học Công nghệ và Bộ Xây dựng đồng thực hiện hiện nay.
Thực tế cho thấy việc sử dụng gạch nung truyền thống như trước đây.
Đang kéo theo nhiều hệ lụy về kinh tế và môi trường.
Việc gia tăng sản xuất gạch nung làm cho diện tích canh tác giảm đi.
Bên cạnh đó, việc sử dụng các nhiên liệu hóa thạch như than và củi đốt.
Để phục vụ cho quá trình sản xuất gạch.
Đang gây ra tình trạng ô nhiễm nặng nề ở nhiều địa phương trên cả nước.
Vì thế việc đổi mới công nghệ và sử dụng các sản phẩm vật liệu xây dựng không nung.
Là việc làm hết sức cần thiết đối với các địa phương trong cả nước.
Thưa quý vị, từ câu chuyện mà chúng tôi vừa đề cập ở phần đầu.
Chương trình một lần nữa cho thấy.
Đối với ngành xây dựng, khoa học và công nghệ đóng vai trò quan trọng.
Trong việc nâng cao năng suất lao động.
Và hiệu quả sản xuất.
Đặc biệt, góp phần rút ngắn tiến độ.
Nâng cao chất lượng và giảm giá thành công trình.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị đến với một công nghệ được đánh giá là hiệu quả.
Trong thi công nền móng đường.
Các sân kho, bến cảng tại Hải Phòng.
Con đường này do công ty cổ phần xây dựng và tư vấn đầu tư Hoàng Lê thực hiện.
Một trong những công nghệ được đơn vị này lựa chọn ứng dụng.
Đó là kết cấu mặt đường bằng gạch bê tông tự chèn.
Trên nền móng bằng đất gia cố tại chỗ.
Với công nghệ này.
Mặt đường được chia thành 4 lớp.
Lớp mặt là lát bằng các khối gạch bê tông mác cao.
Lớp thứ hai là cát đệm có tác dụng bảo đảm độ phẳng.
Khi xếp các khối gạch bề mặt.
Lớp thứ ba là lớp bê tông mác thấp.
Và bề mặt đất là lớp cuối cùng.
Trong đó lớp quyết định đến tính bền vững cũng như chịu tải của công trình.
Đó là nền móng.
Nếu như trước đây, để thi công được lớp này.
Các nhà thầu phải lựa chọn đá vôi.
Với các kích thước yêu cầu và độ dày mỏng khác nhau.
Từ nơi khác vận chuyển.
Nhưng công ty Hoàng Lê đã lựa chọn một giải pháp hoàn toàn mới.
Đó là sử dụng một loại chất phụ gia có tên TS.
Đây là kết quả nghiên cứu của chuyên gia Nguyễn Đăng Hùng chế tạo.
Để xử lý cho cái việc gia cố cái nền móng đường.
Nền móng vật liệu.
Phải nhập của Mỹ, của Đức, của Thụy Sĩ.
Của các cái nước tiên tiến khác.
Tất cả những các cái chất đó đưa vào cái công năng sử dụng của nó rất tốt.
Cho cái việc gia cố cái nền móng.
Nhưng giá thành rất cao.
Bởi vậy cho nên từ năm 2000 cho đến nay.
Là gần như không phát triển được cái công nghệ này ở Việt Nam.
Sau khi mà sử dụng những các cái công nghệ đó.
Thì chúng tôi có nghiên cứu để chế tạo một cái chất phụ gia.
Có công năng tác dụng tương tự như những các cái chất đó, những các cái chất phụ gia nhập ngoại đó.
Cái chất phụ gia mà tôi phát minh nghiên cứu.
Đó có cái được đặt tên gọi là chất phụ gia chống trương nở đất.
Có tên gọi là TS.
Ts là chất phụ gia được đưa vào đất.
Làm mất đi tính trương nở của thành phần đất sét trong đất.
Làm cho tính chất cơ lý của đất bị thay đổi.
Đất trở thành những hạt rắn có độ cứng cao hơn bình thường.
Và có khả năng liên kết chặt.
Với các loại chất kết dính vô cơ như vôi, xi măng.
Để tạo nên một kết cấu vững chắc và ổn định trong nước.
So với cái vật liệu là cấp phối đá dăm.
Cái bây truyền thống.
Đó là các hạt vật liệu rời.
Hoàn toàn là không có khả.

Tức là khi mà đường bị ngập nước.
Nước nó rút đi thì nó cuốn theo các cái hạt vật liệu nhỏ trong đấy.
Nó làm cho cái thay đổi cái cấu trúc của cái lớp cấp phối đá dăm.
Thì ở cái phương án dùng cái bê tông geopolymer với cái phụ gia TS này.
Thì nó là cái cấu trúc bê tông.
Cho nên là các hạt vật liệu nó được liên kết với nhau.
Trong cái cấu trúc gel polymer.
Cho nên là khi nước nó bị ngập.
Mà nó rút đi.
Thì cái cấu trúc bê tông nó vẫn bền vững.
Chứ nó không bị mất đi các hạt vật liệu rời.
Cái ưu điểm lớn thứ hai.
Là cái câu chuyện tận dụng được cái vật liệu tại chỗ.
Tức là thay vì phải phá các cái tài nguyên thiên nhiên.
Là đào các cái quả núi.
Nghiền các cái vụn, các cái đá.
Để thành các cái gọi là cấp phối đá dăm ấy.
Sau đó lại vận chuyển đến vị trí con đường.
Rồi thì lu lẹt giặc.
Thì ở đây các cái thiết bị ra.
Có đất tại chỗ.
Nó sẽ gia cố tận dụng ngay cái tài nguyên tại chỗ.
Để lưu lẹt nó thành cái con đường.
Với nhiều ưu điểm vượt trội.
Hiện chất TS không chỉ ứng dụng trong thi công gia cố.
Làm nền móng cho các bãi cảng container.
Và sân kho bãi khu công nghiệp.
Làm nền móng đường các khu công nghiệp.
Khu đô thị, khu sinh thái.
Chống thấm cho đê điều, hồ thủy lợi, hồ sinh thái.
Mà chất phụ gia TS do chuyên gia Nguyễn Đăng Hùng chế tạo.
Còn được các nhà thầu thi công các công trình giao thông lựa chọn ứng dụng. Địa phương cũng tìm cách tiếp cận cái đơn vị làm đường bê tông công nghệ mới. Thì thứ nhất là.
Để đảm bảo cái công nghệ này thì giảm chi phí cho dân trong lúc địa phương còn khó khăn, và về cái chất lượng công trình thì chúng tôi cảm thấy cũng rất là hiện đại, và cái thời gian thi công thì cũng rất là nhanh, mỗi ngày thì được 300-400 mét gì đó, cho nên là chúng tôi áp dụng công nghệ này.
Từ công nghệ sản xuất dây chuyền sản xuất gạch ngói không nung.
Cho đến công nghệ làm đường có sử dụng chất phụ gia TS cho thấy.
Ứng dụng công nghệ xanh trong sản xuất vật liệu xây dựng.
Ở Hải Phòng nói riêng và cả nước nói chung.
Đã và đang đạt được những kết quả khả quan.
Tuy nhiên, cùng với xu hướng thế giới.
Xu hướng phát triển công nghệ xanh tại Việt Nam.
Đang tạo ra những thử thách mới cho sự cân bằng.
Giữa môi trường và nhu cầu phát triển.
Đặc biệt trong lĩnh vực xây dựng.
Ngày càng cần những sản phẩm chất lượng, thân thiện với môi trường.
Đứng trước thử thách này.
Việt Nam cần có một cái nhìn hướng tới môi trường một cách đầy đủ hơn.
Để làm được điều đó.
Bên cạnh việc tạo môi trường cạnh tranh công bằng, hành lang pháp lý.
Các doanh nghiệp trong ngành chế tạo vật liệu xây dựng.
Cũng cần đầu tư nghiên cứu ứng dụng các công nghệ hiện đại.
Công nghệ sạch trong quá trình hoạt động.
Đặc biệt ngành công nghiệp vật liệu xây dựng.
Cần có chiến lược tổng thể, dài hạn.
Để tiết kiệm năng lượng cũng như bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, kem là món ăn mà chắc chắn.
Tất cả chúng ta ai cũng đều thử qua ít nhất một lần.
Nhất là vào trong những ngày trời nóng bức.
Được thưởng thức món kem mát lạnh.
Thì quả là tuyệt phải không thưa quý vị?
Từ sở thích với món kem.
Một nhóm sinh viên ở trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã nghiên cứu và chế tạo ra.
Chiếc máy làm kem cuộn đôi.
So với những chiếc máy làm kem nhập khẩu.
Máy do các sinh viên này chế tạo.
Có giá thành rẻ hơn, tiêu thụ điện năng ít hơn.
Trong phần cuối của chương trình.
Xin mời quý vị cùng đến với sáng chế độc đáo này.
Chiếc máy làm kem cuộn đôi.
Cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống tuần này.
Hội chợ hàng Việt Nam được tổ chức.
Tại nhà thi đấu huyện Thanh Trì mới đây.
Đã thu hút hàng nghìn lượt khách đến tham quan, mua sắm.
Có thể nhận thấy.
Các mặt hàng tham gia trưng bày.
Giới thiệu tại hội chợ lần này rất phong phú, đa dạng.
Từ các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Như lương thực, thực phẩm.
Đến các mặt hàng hóa mỹ phẩm, dệt may, da dày.
Đều được trào bán với mức giá hợp lý.
Chiếc máy làm kem cuộn đôi.
Của nhóm sinh viên Đại học Bách Khoa.
Cũng có mặt tại hội chợ lần này.
Và trở thành tâm điểm thu hút sự chú ý.
Của khách tham quan.
Mình thấy rất là hấp dẫn.
Nếu mà nó nhỏ nhỏ hơn một chút ấy.
Hoặc là nó mà giá.
Mà gia đình mà dùng được.
Có thể là mình sẽ mua ngay một cái về nhà.
Để kiểu như mẹ con tự làm ăn.
Vì thế mình thấy làm cũng dễ.
Tức là làm ăn ngay trực tiếp.
Thấy nó hấp dẫn hơn là cái máy mà.
Làm kem thông thường ấy.
Để cho ra đời.
Chiếc máy làm kem cuộn này.
Nhóm nghiên cứu cho biết đã phải tập trung.
Ròng rã cả tháng trời để hoàn thiện.
Với các bộ phận chính gồm.
Hai mâm làm kem hình vuông bằng inox trên mặt.
Máy vận hành theo phương thức.
Dẫn nhiệt từ ống đồng truyền lên làm lạnh mâm.
Trong vòng từ 3 đến 5 phút.
Nhiệt độ làm lạnh đạt mức dưới âm 10 độ C.
Biến nguyên liệu thành kem.
Hình dạng kem cuộn và tỷ lệ nước.
Sữa, hoa quả trong thành phẩm.
Tùy thuộc vào tay nghề và ý muốn của người vận hành.
Một số lần đầu thì nó cũng không thành công lắm.
Nhưng mà sau khi làm một số lần thì.
Bọn em biết được công thức.
Làm kem như thế nào.
Và làm như thế nào để nó.
Cuộn kem nó nhìn nó đẹp và bắt mắt hơn.
Cái nguyên lý thì nó đơn giản thôi.
Những cái vấn đề thì.
Các em lại giải quyết được một cái vấn đề.
Trong thực tế mà hiện nay.
Các cái máy làm kem cuộn.
Thì đa phần là được nhập.
Hiện nay phần lớn máy làm kem.
Đều được nhập khẩu là chủ yếu.
Ngoài việc giá thành cao.
Thì những chiếc máy này còn gây bất tiện.
Và tốn kém trong bảo dưỡng, bảo hành.
So với những chiếc máy làm kem nhập khẩu.
Hiện có trên thị trường.
Máy làm kem cuộn của nhóm sinh viên Bách Khoa.
Có nhiều ưu điểm hơn.
Đặc biệt, do máy được tích hợp hai mâm cuộn kem.
Nhưng chỉ dùng một máy nén.
Nên tiết kiệm điện hơn so với máy nhập khẩu dùng hai máy nén.
Cái máy của Trung Quốc thì khi mà.
Chạy đến cuối ngày.
Thì cái độ đông nó kém hơn đi.
Nó kém hơn đi vì là.
Lúc đấy là rằng là người ta.
Thực ra là bởi vì là nó làm với một thời gian.
Trong một ngày dài từ sáng đến chiều.
Thì cái độ đảm bảo lạnh như ban đầu.
Không có nữa.
Bên chỗ cái công ty kem có làm thử.
Thì cũng có những cái nhận xét nó tương đối là khả quan.
Thực ra là nó chạy.
Trong một thời gian, trong một ngày.
Thì đến cuối ngày thì là nó vẫn đã.
Công suất lạnh ổn định.
Bảo đảm yêu cầu về kỹ thuật.
Chất lượng và thẩm mỹ.
Đặc biệt với chi phí khoảng 15 triệu đồng cho mỗi chiếc máy.
Nhóm nghiên cứu cho biết.
Đã cung cấp ra thị trường hơn 50 chiếc máy làm kem cuộn.
Thời gian tới, nhằm đáp ứng.
Nhu cầu của người sử dụng.
Nhóm sẽ bổ sung khả năng tự động hóa về nhiệt độ.
Vật liệu, thêm màn hình thao tác.
Thay cho các nút bấm như hiện nay.
Đặc biệt, nhóm sẽ nghiên cứu chế tạo.
Thêm máy làm kem gia đình.
với tính năng tương tự nhưng nhỏ gọn và giá mềm hơn.
Phù hợp với các buổi liên hoan.